Trước dự báo tình hình cấp nước phục vụ sản xuất vụ đông xuân năm 2019-2020 sẽ gặp nhiều khó khăn.
Vì các hồ chứa thủy điện đang thiếu nước nghiêm trọng, tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo các đơn vị địa phương.
Lấy nước sớm và chủ động chữ nước để đổ ải và gieo cấy lúa đúng cơ cấu trong khung thời vụ tốt nhất.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo các công ty khai thác công trình thủy lợi.
Các hợp tác xã nông nghiệp tận dụng nguồn nước hiện có tại các sông cống đập bơm vào đồng để đổ ải làm đất.
Đến ngày 18 tháng 1, hơn 50% diện tích đất gieo cấy vụ đông xuân của tỉnh đã có đủ nước sản xuất.
Diện tích còn lại sẽ tập trung lấy vào các đợt xả nước theo lịch của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh phấn đấu 100% diện tích lấy đủ nước trước ngày 4 tháng 2.
Vụ đông xuân 2019-2020, tỉnh Hà Nam có kế hoạch gieo cấy trên 31 ha.
Trong vụ này, tỉnh tiếp tục duy trì 100% lúa trà xuân muộn với cơ cấu giống 50% diện tích là lúa lai.
Diện tích lúa chất lượng cao và 10% diện tích lúa thuần.